Tại tỉnh Kon Tum, từ nhiều năm nay, 30 hộ dân ở làng Con Tu 2, phường Trường Trinh, thành phố Kon Tum không có đường đi.
Mặc dù đây là khu dân cư đã được thành phố Kon Tum quy hoạch cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở, cấp giấy phép xây dựng nhà ở.
Đã một năm nay, lối đi của nhiều hộ dân ở làng Con Tu 2, phường Trường Trinh, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum bị rào chắn lại vì nằm trên phần đất của người khác.
Không có đường đi, các hộ dân gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày, nhất là việc đưa đón con cháu đi học.
Không có đường đi nên là dân họ ở đây họ thấy thương hại, không có đường đi nên họ mở tạm cái đường này cho dân đi qua, nếu mà giờ họ thu lại coi như là bọn em không có đường đi.
Mà bữa nay đi là bọn em mở cái đường rừng đường này là rất là nhiều rắn rết mà đi rất là nguy hiểm.
Buổi tối mà các cháu đi học thêm là sợ.
Đây là khu dân cư đã được thành phố Con Tum quy hoạch.
Đa phần các hộ dân sinh sống ở đây đều đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở, được cấp giấy phép xây dựng nhà ở.
Thế nhưng đường đi thì chỉ có trên sơ đồ quy hoạch mà thôi.
Thì hai mấy năm là gia đình tôi cũng ở trong cái khu này mà coi như là từ hôm đó tới nay là cũng không có đường xá gì hết.
Một lần mưa gió là dân đi lậu trong rẫy rồi người ta đi chứ còn lúng lầy đâu đó đi chứ còn đâu có đường xá gì đâu.
Vậy tôi mới đề nghị là các cơ quan hay là nhà nước gì đó.
Chính quyền địa phương là có thể là giúp cho dân được có con đường đi, đường đất cũng được, có đường đi để dân để nó sinh hoạt chứ còn.
Ở đây bà con họ cũng bức xúc.
Nó là như là làm sao mà có kiểu gì cũng phải phóng một con đường để cho bà con đi cái đường cấp phố cũng được.
Mong muốn có đường để đi của trên 30 hộ dân ở làng Con Tu 2, phường Trường Chinh, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum là hết sức chính đáng.
Tuy nhiên, nguyên nhân chưa có đường đi được lãnh đạo thành phố Kon Tum cho biết là do chưa có đủ kinh phí để thực hiện quy hoạch.
Nên thành phố đang giao cho chính quyền địa phương vận động nhân dân giúp nhau mở đường đi tạm để ổn định cuộc sống.